Theo tính toán của Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tốc độ tăng trung bình của lượng người hưởng bảo hiểm xã hội một lần của năm sau luôn cao hơn năm trước khoảng 10%.
Tỷ lệ rút bảo hiểm xã hội một lần ngày càng tăng và tăng nhanh hơn so với tỷ lệ người tham gia bảo hiểm xã hội.
Thời gian qua, tại Điện Biên, thanh toán bảo hiểm xã hội tự nguyện một lần có chiều hướng gia tăng.
Bảo hiểm xã hội huyện Điện Biên nói riêng, Bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên nói chung đã có nhiều giải pháp tuyên truyền vận động.
Để người lao động hiểu rõ quyền lợi, lợi ích của bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Từ đó duy trì và từng bước mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, hoàn thành chỉ tiêu nhiệm vụ được giao hàng năm.
Tỉnh Điện Biên.
Nơi sinh sống của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số, công tác phát triển mở rộng người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình ở tỉnh Điện Biên những năm qua.
Có sự đóng góp không nhỏ của đội ngũ những người làm đại.
Tuy nhiên, năm 2023, số giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần tăng cao do ảnh hưởng của suy thoái kinh tế toàn cầu.
Cũng như những khó khăn nội tại của kinh tế đất nước dẫn đến doanh nghiệp khó khăn, tỷ lệ người lao động mất việc gia tăng.
tuy nhiên năm hai nghìn hai mươi ba số giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội tự nguyện

Tự nguyện là một nhiệm vụ trọng tâm được Bảo hiểm xã hội huyện Điện Biên tập trung thực hiện suốt nhiều năm. Tuy nhiên, trong hơn 2 năm qua, tình trạng tạm dừng đóng thanh toán bảo hiểm xã hội một lần trên địa bàn huyện có chiều hướng gia tăng mạnh. Theo thống kê, có thời điểm có tới trên 1.000 người thuộc diện quản lý của đơn vị tạm dừng đóng thực hiện thanh toán bảo hiểm xã hội một lần. Điều này đã ảnh hưởng lớn tới việc thực hiện chỉ tiêu nhiệm vụ của đơn vị. Thì trong những năm vừa qua thì do ảnh hưởng dịch Covid kéo dài nên ảnh hưởng đến người dân rất là nặng nề về cái công việc cũng như đời sống nhân dân. Hai nữa là công.